Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Quảng Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, trao huy hiệu 30 năm tuổi Đảng cho 9 cá nhân và phát thẻ đảng viên đợt mùng 2 tháng 9 cho 92 đảng viên mới.
Lễ kỷ niệm là dịp để tỉnh Quảng Nam ôn lại chặng đường cách mạng vẻ vang trong 71 năm qua, đồng thời nêu bật những thành tựu của Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh Quảng Nam đạt được trong thời gian qua.
Đến nay, Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh có hơn 3.700 đảng viên sinh hoạt tại 64 tổ chức cơ sở Đảng trực thuộc.
Nhân dịp này, Đảng bộ khối các cơ quan tổ chức đã trao huy hiệu 30 năm tuổi Đảng cho 9 đồng chí đã có nhiều đóng góp tích cực vào sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngoài ra, Ban Thường vụ Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh cũng đã phát thẻ Đảng cho 92 đảng viên mới kết nạp, hiện đang sinh hoạt tại 27 tổ chức Đảng cơ sở trực thuộc.